Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có ý kiến chỉ đạo về việc xử lý vi phạm trong sử dụng kinh phí phòng chống dịch COVID-19.
Xét đề nghị của Bộ Công an về tình hình vi phạm trong việc sử dụng kinh phí chống dịch COVID-19 tại một số địa phương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương rà soát, chấn chỉnh.
Thẩm định lại và thanh tra việc thực hiện các gói thầu, mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao, thuốc chữa bệnh.
Phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, nhất là các gói thầu mua sắm hệ thống máy xét nghiệm sinh hóa.
Máy thở, khẩu trang y tế, hóa chất, vật tư tiêu hao.
Nếu có dấu hiệu vi phạm pháp luật thì chuyển hồ sơ tài liệu cho cơ quan điều tra để điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.